Phiên chất vấn và trả lời chất vấn với Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình. Một trong những vấn đề được các đại biểu quan tâm chính là việc xử lý các vụ án tham nhũng, việc thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Tại phiên chất vấn, nhiều ý kiến đồng tình với báo cáo của Tòa án Nhân dân tối cao về công tác thu hồi tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng việc thu hồi tài sản còn chưa được như kỳ vọng của Quốc hội và nhân dân.
Như vậy thì sắp tới là chánh án là phối hợp với các cơ quan có liên quan làm như thế nào, ra sao để mà thu hồi tài sản tham nhũng được nhiều.
Và đạt được theo kỳ vọng.
Một số vụ việc người phải thi hành án có nhiều tài sản và đã được kê biên để đảm bảo thi hành án.
Nhưng việc thu hồi tài sản vẫn chậm.
Nguyên nhân được cho là vướng mắc trong xử lý tài sản chung, tài sản riêng.
Đây được coi là một điểm nghẽn.
Đề nghị đồng chí Chánh án cho biết quan điểm và hướng xử lý của ngành tòa án về vấn đề này như thế nào?
Về vấn đề này, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cho biết.
Theo quy định của pháp luật.
Thu hồi những tài sản tham nhũng.
Vì thế, trong quá trình tố tụng, các cơ quan phải chứng minh được tài sản có nguồn gốc từ tham nhũng.
Muốn công tác thu hồi hiệu quả hơn thì công tác chứng minh phải rất chất lượng.
Là tài sản hình thành trong hôn nhân, cho nên đối tượng tham nhũng thì không thể thu được cái nhà của người ta.
Đấy là quy định của luật.
Thì chúng ta buộc phải tuân thủ.
Tuy nhiên thì các cái đối tượng tham nhũng thì nếu như chúng ta.
Có được cái cơ chế thu tài sản như nhiều nước đã áp dụng, tức là cơ chế phi hình sự, tức là tăng cái nghĩa vụ giải trình.
Thì khi làm cái đó thì 1, 2, 3, 4 cái nhà gì đấy gọi là tài sản của vợ chồng.
Nhưng rõ ràng nếu như không cái ông quan chức ấy mà không giải trình được là nó đã được hình thành như thế nào.
Thì cái tính hợp lý của nó mà không được pháp luật công nhận thì cái nghi phạm đấy cũng được tịch thu.
Thì cái này là phụ thuộc vào luật lệ.
Thì chúng ta phải giải pháp căn cơ thì chỉ có thay đổi luật thôi chứ không có cách nào khác.
Tham gia giải trình thêm về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long cho biết.
Nguyên nhân khách quan thì có những khó khăn trong bản thân vụ án.
Như số lượng tài sản trong hầu hết các vụ án lớn nằm rải rác ở các địa phương khác nhau trên cả nước.
Nguồn gốc tính pháp lý của nhiều tài sản được kê biên, đưa ra xử lý phức tạp, mất nhiều thời gian cần xác minh làm rõ.
Xác định tài sản chung hay riêng.
Về giải pháp trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục bám sát và thực hiện tốt hơn nữa.
Chỉ thị số 04 của Ban Bí thư về tăng cường thu hồi tài sản trong các vụ án về tham nhũng kinh tế.
Rồi bám sát các ý kiến kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trong đó cơ chế phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng và các cơ quan điều phối ở bên đảo.
Ban Nội chính Trung ương, Bộ Công an, Viện kiểm sát nhân dân tối cao, Tòa án tối cao ở cấp trung ương và ở cấp địa phương là tổ chức tương tự như vậy.
Đặc biệt là tập trung vào các vụ án lớn đang được dư luận xã hội quan tâm.
Cũng trong phiên chất vấn ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chất vấn xung quanh một số vấn đề khác nhau.
Như việc tổ chức phiên tòa xét xử trực tuyến, câu chuyện nâng cao năng lực cho đội ngũ thẩm phán, cán bộ ngành tòa án.

Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị quán triệt quyết định số 90 ngày 6 tháng 12 năm 2022 của Ban Bí thư.
Về quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương và các tỉnh, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Về lãnh đạo công tác Đảng, công tác chính trị, công an tỉnh, thành phố.
Và đánh giá kết quả một năm thực hiện nghị quyết 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dù hội nghị còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí thường trực Tỉnh ủy, Thành ủy.
Ngày 6 tháng 12 năm 2022, Ban Bí thư đã ký quyết định số 90 ban hành quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương và các tỉnh thành ủy trực thuộc Trung ương.
Về lãnh đạo công tác Đảng, công tác chính trị, công tác quần chúng trong công an tỉnh thành phố.
Quy chế phối hợp được ban hành tạo ra cơ chế đảm bảo song trùng lãnh đạo giữa Đảng ủy Công an Trung ương và các tỉnh thành ủy trong lãnh đạo công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Một cách nhịp nhàng, thống nhất, khắc phục những bất cập hạn chế, tăng cường vai trò lãnh đạo của cấp ủy các cấp đối với lực lượng công an nhân dân.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là nghị quyết chuyên đề rất quan trọng, thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng đối với lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện nghị quyết số 12, Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 thực hiện nghị quyết, phối hợp Văn phòng Trung ương Đảng.
Tham mưu Bộ Chính trị tổ chức hội nghị toàn quốc để quán triệt triển khai.
Xác định công tác chính trị tư tưởng có vai trò quan trọng hàng đầu trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày 18 tháng 1 năm 2023, Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành nghị quyết số 16 về tăng cường công tác chính trị tư tưởng, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xác định mục tiêu, yêu cầu, giải pháp cụ thể đối với công tác chính trị tư tưởng trong công an nhân dân.
Sau một năm thực hiện nghị quyết 12, các cấp ủy chính quyền và các ban ngành đã xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng thường xuyên, trở thành nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội.

sau một năm thực hiện nghị quyết mười ba các cấp ủy chính quyền và các ban ngành đã xác định công tác chính trị tư tưởng trong công an nhân dân là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng thường xuyên trở thành nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội

Trường hợp tung tin với mục đích thu lợi bất chính, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự với hình phạt từ 2 năm đến 7 năm tù.
Hơn lúc nào hết, chính chúng ta cần tự tăng đề kháng trước những thông tin giật gân, thiếu kiểm chứng. Hãy là người chia sẻ có trách nhiệm.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.